Trong không khí của những ngày đầu xuân Canh Tý 2020, hôm nay Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân.
Đã đến thăm và làm việc với Ban Kinh tế Trung ương. Cùng tham dự có đồng chí Nguyễn Văn Bình.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương.
Hoàn ngành những kết quả đạt được trên các lĩnh vực công tác của Ban Kinh tế Trung ương.
Chủ tịch Quốc hội đánh giá, hoạt động của Ban Kinh tế Trung ương ngày càng toàn diện.
Nhuần nhuyễn, có chất lượng cao. Ban Kinh tế Trung ương có nhiều sản phẩm, đề án.
Báo cáo, thông tin tư liệu cho thấy hoạt động toàn diện cả nghiên cứu thẩm định.
Hướng dẫn, kiểm tra, giám sát. Công tác thẩm định tỏ rõ chính kiến quan điểm.
Có tính phản biện cao, thẳng thắn, là cơ sở để Bộ Chính trị, Ban Bí thư thảo luận.
Xem xét, quyết định những chủ trương lớn về kinh tế xã hội.
Chủ tịch Quốc hội mong rằng Ban Kinh tế Trung ương sẽ tiếp tục phát huy những thành tích.
Kinh nghiệm đã có, đóng góp xứng đáng vào sự phát triển chung của đất nước.
Tiếp thu ý kiến chỉ đạo của Chủ tịch Quốc hội.
Trưởng ban Kinh tế Trung ương Nguyễn Văn Bình khẳng định sẽ cùng toàn thể cán bộ, công chức.
Viên chức của ban, đoàn kết, nỗ lực phấn đấu, tiếp tục hoàn thành tốt hơn nữa chức năng nhiệm vụ.
Được giao của một cơ quan tham mưu chiến lược về kinh tế xã hội của Ban Chấp hành Trung ương.
Bộ Chính trị, Ban Bí thư.